Cầu Châu Đốc là công trình hạ tầng có vai trò quan trọng với tỉnh An Giang.
Được khởi công xây dựng từ năm 2015, nhưng đến nay vẫn chưa được thực hiện do gặp một số khó khăn.
Bộ Giao thông Vận tải đã có công văn gửi Thủ tướng Chính phủ kiến nghị một số giải pháp nhằm cứu dự án.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị cho phép chuyển vai trò cơ quan nhà nước có thẩm quyền ký kết.
và thực hiện hợp đồng dự án từ Bộ Giao thông Vận tải về Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang.
Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang có trách nhiệm phê duyệt điều chỉnh dự án.
Bao gồm điều chỉnh phương án tài chính theo pháp luật về quản lý đầu tư xây dựng.
Đồng thời tổ chức đấu thầu, lựa chọn nhà đầu tư.
Xét đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải và ý kiến của Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang.
Thủ tướng Chính phủ đồng ý giao Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang tiếp nhận dự án BOT cầu Châu Đốc.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang triển khai dự án bảo đảm tiết kiệm, hiệu quả và đúng quy định của pháp.